Tại tỉnh Cà Mau, dù mới bước vào mùa mưa bão, nhiều địa phương đã bị sạt lở ven sông, ven biển, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Ở huyện Phú Tân, nhiều đoạn vành đai rừng phòng hộ từ cửa biển Cái Đôi Vàm đến cửa Gò Công, sào lưới đã mất hoàn toàn.
Một số diện tích bờ bao vuông tôm của người dân cũng bị phá hủy do sóng biển.
Trên địa bàn xã Nguyễn Việt Khái hiện có 3 đoạn bị sạt lở nghiêm trọng với chiều dài hơn 600 mét.
Mặc dù người dân đã dùng cây chắn tạm đắp thêm bờ đê tránh cho sóng biển đánh vào nhà, đất sản xuất, tình trạng sạt lở vẫn diễn ra ngày càng nghiêm trọng, nhất là vào mùa mưa bão.
Điều cần thiết nhất hiện nay là phải tìm được giải pháp đầu tư tối ưu, phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Qua đó giúp tiết kiệm ngân sách trong điều kiện khó khăn hiện nay, vừa có thể bảo đảm chống sạt lở hiệu quả.